Liên quan đến sai phạm làm thất lạc 22 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của công dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà.
Chiều nay, Sở Tài nguyên và Môi trường tp Đà Nẵng đã có văn bản chính thức cung cấp thông tin về sự việc trên.
Báo cáo của Văn phòng đăng ký đất đai tp Đà Nẵng nêu rõ, bà Dương Ngọc Anh sinh năm 1979.
Chuyên viên chi nhánh văn phòng đất đai quận Sơn Trà đã giao 22 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của công dân.
Cho bà Đào Thị Như Lệ, sinh năm 1979, thời gian mượn từ 7 đến 10 ngày.
Đến ngày 18 tháng 8 thì bà Dương Ngọc Anh đã không còn liên lạc với Đào Thị Như Lệ.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo văn phòng đăng ký đất đai thành phố.
Ra soát lại toàn bộ quy trình giải quyết hồ sơ thủ tục hành chính tại các văn phòng chi nhánh quận huyện.
Đồng thời đề nghị công an thành phố sớm truy xét, thu hồi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất bị người khác chiếm giữ bất hợp pháp.
Để trả kết quả cho công dân và truy cứu trách nhiệm cá nhân có liên quan.